Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 18 đối tượng để điều tra về hành vi.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức để trục lợi tiền bảo hiểm tại các phòng khám trên địa bàn thành phố.
Theo đó, 18 đối tượng gồm 5 bác sĩ, 11 dược sĩ, nhân viên y tế thuộc 6 phòng khám ở các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa.
Và hai đối tượng chuyên môi giới để làm giả các loại giấy tờ liên quan.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa.
Đồng loạt khám xét 8 địa điểm, trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa, thu giữ trên 130.000 giấy chứng nhận nghỉ dưỡng bảo hiểm xã hội.
Hơn 400 tờ giấy khám sức khỏe đã ghi khống kết quả chưa có thông tin của người khám.
Thùng tài liệu trên 40 đầu CPU máy vi tính, điện thoại di động và các tài liệu tang vật khác có liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh.
Tại các phòng khám.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng này đã làm giả các loại giấy tờ trên để bán cho các công nhân để quyết toán tiền bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế và việc làm này đã làm thất thoát ngân sách nhà nước, gây ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp.